Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và Đại học Quốc gia thành phố đã tổ chức hội thảo khoa học.
Hạ tầng giao thông khu vực Nam Bộ, vấn đề và giải pháp.
Tham dự hội thảo có đại diện Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ Tài nguyên và Môi trường và các chuyên gia khoa học trong nước và trên thế giới.
Tại hội thảo, các nhà khoa học đã chỉ ra những điểm bất cập trong công tác phát triển.
Hạ tầng giao thông tại khu vực phía Nam.
Từ chất lượng quy hoạch đến năng lực quản lý dự án, thiếu vốn, biến đổi khí hậu.
Các tuyến giao thông kết nối liên vùng chưa được đầu tư tương xứng.
Đường hàng không, trong khi sân bay Tân Sơn Nhất đang quá tải.
Thì một số sân bay khác như Cần Thơ, Rạch Giá, Cà Mau không khai thác hết công suất.
Về giải pháp, cần ưu tiên hàng đầu trong chiến lược quản lý tình trạng tắc nghẽn.
Là phải thực hiện các biện pháp quản lý nhu cầu giao thông đối với không gian đường bộ.
Đồng thời đề xuất các giải pháp phát triển hạ tầng.
Kinh nghiệm trong việc huy động vốn từ các nước trong khu vực châu Á và quốc tế.
Xây dựng nhiều công trình giao thông lớn kết nối với khu vực miền Tây, miền Đông Nam Bộ.
Ngoài ra, đẩy nhanh tiến độ đầu tư một số đoạn đường vành đai 3 và 4 để tăng thêm tính kết nối.
Đặc biệt là khi sân bay Long Thành đi vào hoạt động.